Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết là trong năm 2018 sẽ có một số loại vaccine mới được đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng.
Nhằm góp phần quan trọng trong việc thanh toán và phòng chống nhiều bệnh truyền nhiễm nguy hiểm phổ biến ở trẻ em.
Theo kế hoạch, từ tháng 4 năm 2018, vaccine sởi rubella do Việt Nam sản xuất sẽ được sử dụng trên quy mô toàn quốc.
Cho trẻ từ 18 tháng tuổi trong tiêm chủng mở rộng.
Bộ Y tế cũng sẽ đưa vaccine bại liệt cho trẻ 5 tháng tuổi vào chương trình tiêm chủng mở rộng từ tháng 8 năm 2000.
Loại vaccine phối hợp 5 trong 1 phòng các bệnh bạch hầu, ho gà, uốn ván, viêm gan B và viêm phổi, viêm màng não mủ.
Do vi khuẩn HIP sẽ được đưa vào sử dụng trên quy mô nhỏ tại 4 tỉnh.
Sau đó sẽ đưa vào sử dụng rộng rãi trên quy mô toàn quốc vào cuối quý 2 năm 2022.